Tiếp tục với những thông tin khác, thưa quý vị, nhân sự là bài toán lớn cho nhiều doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh khi chuẩn bị trở lại sản xuất. Do đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đã có văn bản khẩn lên phương án đưa người lao động về tp hcm từ ngày 1 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đưa ra hai giai đoạn và ba phương thức về di chuyển.
Từ ngày 1 tháng 10, giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10, còn giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11.
Trở về sau. Hai phương thức 1 và 2 sẽ áp dụng ở giai đoạn 1. Phương thức thứ nhất, doanh nghiệp.
Có nhu cầu gửi phương án vận chuyển đến cơ quan đầu mối để rà soát tổng hợp, gửi Sở Giao thông.
Vận tải xem xét. Chi phí vận chuyển do doanh nghiệp tự chi trả hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương thức thứ hai, ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp làm đầu mối, tổng hợp nhu cầu xây dựng.
Kế hoạch vận chuyển gửi Sở Giao thông Vận tải. Phương thức thứ ba áp dụng giai đoạn từ ngày 1 tháng 11.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm tổ chức mỗi ngày 4 chuyến hoặc tuyến xe khách cố định từ.
Bến xe khách ở các địa phương đến tp hcm, chi phí vận chuyển theo giá vé doanh nghiệp kê khai.
Để đáp ứng điều kiện trở lại tp hcm làm việc, người lao động phải có kế hoạch làm việc được.
Doanh nghiệp, hợp tác xã xác nhận bằng văn bản hoặc gửi thông báo đã được tiêm một mũi vaccine.
Đủ 14 ngày, có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực, người đã khỏi bệnh Covid-19 có xác.
Nhận của cơ quan y tế. Trong ngày đầu tiên chính thức doanh nghiệp chủ động xét nghiệm.
Covid-19 cho người giao hàng công nghệ đã xảy ra tình trạng là tập trung đông hỗn loạn tại các.
Điểm lấy mẫu. Do đó, chiều tối 24 tháng 9, Sở Công Thương Tp Hcm tiếp tục ngồi lại với các.
Đơn vị lĩnh vực này đưa ra giải pháp trước mắt là cho phép tự xét nghiệm tại nhà, không để xảy ra.
Nguy cơ lây nhiễm chéo tại các cơ sở y tế. Một số hãng có dịch vụ giao hàng công nghệ như.
Baemin Grab thông báo cho đối tác sẽ tổ chức xét nghiệm miễn phí từ ngày 24 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Tuy nhiên do bị động về nhân viên lấy mẫu y tế nên đến 16 h ngày 24 tháng 9 mới có thể bắt đầu.
Còn trong buổi sáng, cảnh tượng shipper đông nghịt tại bệnh viện, trung tâm y tế xuất hiện.
Nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh, dù chấp nhận trả phí để có giấy xét nghiệm, nhưng thời gian đợi trung bình đều gần 2 tiếng. Lấy giấy.
Giống như đi khám bệnh vậy đó, lấy giấy ghi điền tên tuổi.

Số lượng shipper đến trung tâm y tế đã có dấu hiệu tăng đột biến.
Nên thời gian này, các bệnh viện đã tăng gấp đôi đến gấp 3 lần nhân viên phụ trách.
Mỗi cặp ba thì ba người người ta sẽ tự người ta điền tên người ta vào.
Thì mình chỉ cần gọi cái người tên đầu tiên, người tên thứ hai thôi, người ta biết một cái group của người ta ba người đó.
Xong là mình vào mình làm xong có là mình chạy lên mình làm ngay.
Lúc trước là một người lấy mẫu thì bây giờ ba người lấy mẫu.
Ba người lấy mẫu thì tính ra là một lần là đã 9 shipper là đã xong rồi.
Đó thì có thêm hai người cầm cái mẫu đó bỏ vào lọ kính đóng nắp lại.
Chạy lên trên phòng xét nghiệm đưa bàn giao cho bên xét nghiệm và xét nghiệm làm triển khai một lần 9 cái.
Trong chiều tối ngày 24 tháng 9, làm việc với các hãng cung cấp dịch vụ giao hàng công nghệ.
Sở Công Thương tp hcm đề nghị tổ chức phát các bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên để mỗi shipper tự xét nghiệm tại nhà.
Động thái này vừa hạn chế tình trạng tụ tập như 2 ngày qua.
Vừa phải yêu cầu trách nhiệm của cả shipper và hãng về kết quả xét nghiệm.
Nếu để xảy ra sơ sót dẫn đến hậu quả lây nhiễm sẽ có chế tài xử lý.
Sở Công Thương tp hcm thống kê, hiện trên địa bàn có khoảng 160 shipper đăng ký với sở.
Trong đó chỉ có khoảng 2 người chưa tiêm mũi 1, còn 33 shipper đã được tổ chức tiêm mũi 2.
Đây là động thái chủ động của thành phố để lực lượng này có đủ điều kiện hỗ trợ vận chuyển hàng hóa cho người dân.
về phương án hỗ trợ phí xét nghiệm cho đội ngũ này sau ngày ba mươi tháng chín

Sở Công Thương vẫn đang đánh giá kết quả cách làm mới triển khai để có quyết định.
Trong kế hoạch thần tốc lấy mẫu xét nghiệm để phân loại nguồn lây nhiễm và điều trị kịp thời hiệu quả.
Cho các F0 trên địa bàn tp hcm, thì thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn đã triển khai hướng dẫn.
Và cho người dân tự test nhanh Covid-19 ngay tại các chốt kiểm soát dịch.
Tại chốt kiểm soát dịch trên đường Lý Thường Kiệt, lực lượng chức năng kiểm tra toàn bộ người và phương tiện qua lại.
Trong đó sẽ mời ngẫu nhiên người dân vào lề đường để phát bộ test nhanh Covid-19 và hướng dẫn quy trình lấy mẫu để cho kết quả tốt nhất.
Sẽ hỏi họ rằng là xem họ đã biết tự test nhanh Covid chưa. Nếu chưa thì em sẽ hướng dẫn họ làm, còn nếu rồi thì em sẽ xem cách họ làm xem đã chuẩn chưa.
Test như thế này vừa cái thứ nhất là để bảo đảm cho nhân viên y tế tránh hiện tượng lây nhiễm chéo từ người đi đường cho nhân viên y tế.
Cái thứ hai là có thể hướng dẫn cho họ cách tự test tại nhà.
Tại các chốt thuộc khu vực vùng xanh, toàn bộ người dân khi ra vào phải có lý do chính đáng và tự test Covid-19 tại chỗ.
Việc kiểm tra không loại trừ đối tượng nào, kể cả lực lượng chống dịch khi ra vào cũng phải chấp hành việc kiểm tra để đảm bảo an toàn.
Sau 3 ngày triển khai việc người dân tự test Covid-19 đã không phát hiện trường hợp dương tính nào.
Điều đó thể hiện những mô hình chủ động tìm nhóm đối tượng có nguy cơ lây nhiễm cao của thị trấn Hóc Môn đã đạt được hiệu quả.
Ngoài đường mà gặp để những có bác tài xế rồi.
Này nó đi là mình gặp đâu mình test luôn là quá tốt, để kiểm soát được bệnh tật đấy.
Còn đi vô các tiệm chỗ kia thì phải test là không mới mất tiền.
Cũng biết được hiệu quả nhưng mà này cái là giờ mình test được thì mình một vạch là chỉ để có kiểm soát được ít nhiều.
Không biết có hay không đó, là biết được bệnh.
Cách biểu của từng người một, có người thì là nó rất thuận lợi, có người thì người ta gây cảm thấy khó chịu cho người ta.
Nhưng mà mình test được ngẫu nhiên như vậy thì là mình biết được cái tình hình của mình.
Hiện nay là nó như thế nào, có bị âm hay là dương tính với lại Covid hay không.
Toàn bộ kinh phí tổ chức xét nghiệm tại các chốt kiểm soát trên địa bàn thị trấn Hóc Môn.
Được hỗ trợ từ Ủy ban nhân dân huyện, sở y tế và nguồn xã hội hóa.
Địa phương đang duy trì 80% địa bàn là vùng xanh và dùng mọi giải pháp.
Để đạt 100% khu vực kiểm soát được dịch trước ngày 30 tháng 9.
Khi mà chúng ta test bằng real time PCR thì cái thời gian.
Chúng ta phải giải gợp rất là lâu.
Và cái thời gian mà chúng ta test bằng real time PCR nó mất khoảng từ 24 tiếng trở lên.
Sau đó thì nếu mà test đơn thì chúng ta có thể có biết kết quả ngay.
Nhưng mà nếu mà cái trường hợp là test gộp thì phải ít nhất là 3 ngày mới biết được.
Cái trường hợp người bị dương tính.
Như vậy cái thời gian nó sẽ rất là lâu, nó chậm hơn cái tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Qua đó thì chúng ta thấy được là cái test nhanh bằng kháng nguyên thì kết quả cho kết quả ngay.
Và chúng ta kịp thời tách bóc cái F0 ra khỏi cộng đồng.
Thì để đảm bảo công tác phòng chống dịch và đảm bảo địa bàn sạch.
Thì chúng tôi xin ý kiến chủ trương của huyện là lấy toàn bộ các hộ dân trong gia đình.
Các nhân khẩu trong gia đình và lấy toàn bộ luôn cả vùng xanh và vùng cận xanh.
Để đảm bảo là thị trấn chúng tôi sạch.